Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm tham gia buôn bán thuốc giả.
Sáng nay, phiên xét xử tiếp tục với phần tranh luận. Các luật sư bào chữa đã đưa ra nhiều luận điểm, luận cứ, phân tích các góc độ hành vi trong vụ án nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm cho thân chủ của mình.
Bào chữa cho bị cáo Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, luật sư Trần Hồng Phúc cho rằng.
Bị cáo Châu không chỉ đạo nhân viên dưới quyền thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký cho hai thuốc H2K Levofloxacin và H2K Ciprofloxacin.
Mang nhãn hiệu Hell 2000 Canada do công ty Vimedimex đứng tên đăng ký.
Theo luật sư Phúc, bị cáo Châu có bút phê vào công văn số 12 xin thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký của công ty Vimedimex.
Tại cơ quan điều tra cũng như tại phiên tòa.

Dương, chuyên viên thuộc phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược điều khai.
Việc đưa hồ sơ hai thuốc trên ra thẩm định sớm là thực hiện ý kiến chỉ đạo của bà Phạm Hồng Châu.
Luật sư Phúc cho rằng việc thẩm định sớm là do hai chuyên viên Ngọc Anh và Dương tự hiểu.
Bị cáo Châu không chỉ đạo thẩm định sớm.
Chủ trương chung mà bị cáo Châu nhắc đến trong bút phê là rất nhiều chủ trương chung của Cục Quản lý Dược.
Liên quan đến việc xử lý thuốc để đưa ra thị trường.
Hậu quả việc cấp số đăng ký thuốc không đến từ việc thẩm.
Định sớm hay muộn.
Theo cáo trạng, qua kiểm tra đã xác định Bộ Y tế và Cục Quản lý Dược không có chủ trương.
Hay quy định nào cho phép bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Phòng đăng ký thuốc được ưu tiên đưa hồ sơ đăng ký thuốc của doanh nghiệp ra thẩm định sớm.
Trừ trường hợp có dịch bệnh sẽ có quyết định của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Chiều nay, phiên tòa tiếp tục với phần tranh luận.
Năm bánh heroin với trọng lượng hơn 40 kg là tang vật trong chuyên án ma túy.
Xuyên quốc gia vừa được công an tỉnh Điện Biên triệt phá thành công.
Sau một thời gian mật phục, ban chuyên án do phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên chủ trì, phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Các đơn vị chức năng đã bắt giữ 4 đối tượng tại quốc lộ 279 thuộc địa phận huyện Tuần Giáo.
Tỉnh Điện Biên khi đang trên đường vận chuyển 115 bánh heroin đi tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt là Giàng A Trừ, Ly A Khá, Ly A Mạnh và Giàng A Só, cùng chú tại huyện Điện Biên.
Số ma túy trên được nhóm đối tượng mang theo trong 4 ba lô.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy này mua từ Lào và đang trên đường.
Vận chuyển đi Lào Cai để tiêu thụ.
Để phục vụ công tác truy bắt đối tượng trong vụ án giết người xảy ra tại vườn quốc gia Vũ Quang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ.
Quang tỉnh Hà Tĩnh đã xác định được nghi phạm và chính thức phát đi thông báo truy tìm.
Vào khoảng 21 h ngày 15 tháng 5 tại trạm kiểm lâm bảo vệ rừng thuộc tiểu khu 156 vườn quốc gia Vũ.
Quang xảy ra án mạng nghiêm trọng, làm một người tử vong và một người khác bị thương.
Do mâu thuẫn trong lúc trú chân tại đây, một đối tượng đã dùng dao đâm chém nhiều nhát vào người.
Ông Lê Viết Hương, chú tại huyện thị trấn Vũ Quang, khiến ông này tử vong tại chỗ.
Một người khác bị thương tích.
Gây án xong.
Lợi dụng đêm tối, đối tượng đã bỏ trốn vào rừng sâu.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Quang, đối tượng gây án mang tên Nguyễn Hồng Sơn.
Sinh năm 1983, trú tại xã Quang Thọ, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh. Hiện công an huyện Vũ Quang.
Đã huy động tối đa lực lượng khẩn trương truy bắt đối tượng. Để phục vụ công tác điều tra truy.
Bắt đối tượng, công an huyện đề nghị người dân nếu biết thông tin về đối tượng.
Đề nghị liên hệ trực ban công an huyện qua số điện thoại 02393814008 hoặc phòng cảnh sát hình.
Sự qua số điện thoại 02392 928 231. Cơ quan công an đảm bảo giữ bí mật tuyệt đối về thông tin người.
Báo tin và sẽ có phần thưởng đối với thông tin có giá trị phục vụ bắt giữ đối tượng.
Trong lúc ăn nhậu, Trương Hoàng Biểu trú tại Bình Định.
Nhiều lần nhắc nhở bạn nhậu ngừng việc trêu chọc bạn gái của mình, nhưng người này vẫn tái diễn.
Quá bực tức thì Biểu đã dùng dao chém vào mặt nạn nhân gây thương tích nặng.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 11 tháng 5, Biểu cùng người yêu và nhóm bạn gồm 4 người.
Trong đó có Vũ Đức Mạnh, chú tỉnh Thái Nguyên tổ chức ăn nhậu. Trên bàn nhậu, Mạnh say xỉn nên.
Đã nhiều lần trêu ghẹo và có hành động khiếm nhã với bạn gái của mình nên Biểu và Mạnh đã xảy ra đánh.
Biểu đã dùng dao chém vào mặt Mạnh khiến nạn nhân bị thương tích nặng.
Đánh bạc bằng hình thức ghi cá độ bóng đá với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Ba đối tượng gồm Huỳnh Thị Bé Hạnh, Đỗ Thanh Vũ và Lê Tuấn Luân vừa bị công an huyện Di Linh.
Tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, bắt tạm giam 3 tháng.
Qua quá trình điều tra xác minh, ngày 6 tháng 5, công an huyện Di Linh đã triệu tập Lê Tuấn Luân lên làm.
Việc quá trình làm việc phát hiện trong điện thoại.
Di động của Luân có chứa nhiều dữ liệu thể hiện việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Số tiền lên đến gần 15 tỷ đồng. Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh khám xét nơi ở.
Của Hạnh và thu giữ 4 điện thoại di động, một máy tính bảng, một máy tính xách tay, một ô tô, hai cuốn sổ.
Và nhiều giấy tờ thể hiện việc vay nợ của Hạnh với nhiều người. Kiểm tra trong điện thoại của Hạnh và.
Vũ, công an thu giữ nhiều dữ liệu liên quan đến việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Dịch bệnh COVID-19 khiến số lượng người lao động mất việc làm, giảm thu nhập tăng lên. Lợi dụng tình.
Hình nhiều người đang gặp khó khăn về tài chính lại không có việc làm, các đối tượng lừa đảo đã mạo.
Danh là nhân viên của các sàn thương mại điện tử, đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng nhằm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Phản ánh sau đây tại Hải Phòng.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Hải Phòng xuất hiện việc người dân bị lừa đảo chiếm đoạt.
Tài sản khi tham gia cộng tác bán hàng trên mạng. Các đối tượng dùng thủ đoạn nhắn tin hoặc sử dụng.
Tài khoản mạng xã hội để đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng trên các sàn thương mại điện tử như.
Shopee, Lazada, Tiki. Khi người có nhu cầu liên hệ, các đối tượng hướng dẫn thực hiện đặt mua hàng.
Online để tăng tương tác cho các gian hàng. Mỗi lượt mua hàng thành công được hoàn lại tiền gốc và.
Hưởng thêm từ 10% đến 20% giá trị đơn hàng. Những đơn hàng đầu tiên có giá trị nhỏ.
Cộng tác viên sẽ được hoàn trả tiền mua hàng kèm hoa hồng như đã hứa để tạo lòng tin. Sau khi nạn.
Nhân chuyển khoản lượng tiền lớn, các đối tượng lừa đảo tẩu tán tiền trong tài khoản và cắt liên.
Lạc với nạn nhân. Nhiều nạn nhân đã bị các đối tượng lừa số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tôi quen đối tượng này ở trên mạng xã hội và có rủ tôi làm cộng tác viên cho các đơn hàng của Amazon.
Những đơn hàng đầu tiên thì thanh toán và người ta chuyển.
Cả phí và cả tiền lời và tiền gốc rất nhanh. Nhưng mà từ một hai đơn hàng về sau thì.
Người ta yêu cầu tăng hạn mức và tôi cũng tin họ và chuyển một vài lần, và sau đó tôi thấy sốt ruột.
Thì liên lạc với họ nhưng người ta đưa ra nhiều lý do để trì hoãn những việc thanh toán. Và sau đó.
Thì một hai lần nữa tôi không liên lạc được với họ thì lúc đấy biết là bị lừa đảo. Thực tế, các thủ.
Đoạn lừa đảo như trên không mới, nhưng phương thức thực hiện của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn. Các.
Đối tượng thường không có địa chỉ thực tế và thường sử dụng thông tin giả khi liên hệ với nạn nhân nên.
Việc truy tìm rất khó khăn. Với sự phát triển của khoa học công nghệ hiện nay, tội phạm công nghệ cao.
Trở lên rất tinh vi, hoạt động phức tạp. Tội phạm công nghệ cao hoạt động mang tính ẩn danh, che.
Giấu tung tích, che giấu hành vi vi phạm pháp luật. Các đối tượng thường xuyên thay đổi phương thức, thủ đoạn sau một vài tháng.
Trở lại sử dụng phương thức thủ đoạn mới. Thủ đoạn của chúng là thường đưa ra mức hoa hồng cao, đánh vào.
Tâm lý người dân và người dân chưa nhận diện được hành vi thủ đoạn lừa đảo này dẫn đến dễ dàng trở thành.
Con mồi của các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội. Ngoài hình thức lừa đảo trên, còn rất nhiều hình thức.
Giả danh công ty bảo hiểm gọi điện thoại thông báo bị hại đã làm giả hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt.
Tiền bảo hiểm, giả danh công an, viện kiểm sát, đe dọa bị hại có liên quan trong vụ án lớn, thông báo bị.
Hại đã có lệnh bắt tạm giam để yêu cầu chuyển tiền rồi chiếm đoạt. Người tham gia mạng xã hội không.
Lên để lộ thông tin cá nhân lên mạng xã hội và không kích vào các đường link lạ dẫn đến việc có.
Thể bị hack tài khoản, không tham gia vào các lời mời chào qua mạng xã hội, tham gia chứng khoán tiền.
Ảo bán hàng qua mạng lên đặt các mã bảo vệ qua hai lớp và đặt theo các ký tự có số và chữ mua hàng.
Qua mạng nên chọn các trang uy tín có số lượng người tham gia lớn, có thương hiệu.
Qua các vụ việc trên cho thấy, khi muốn làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp.
Đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ, người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa.
và đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để xác định tính chính xác.
Trước khi chuyển tiền qua các hệ thống thanh toán điện tử.
Cần đặc biệt lưu ý kiểm tra lại thông tin, có các biện pháp xác thực đối tượng nhận tiền.
Và tuyệt đối không chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng lạ.
Đặc biệt, các cơ quan thực thi pháp luật như công an, viện kiểm sát nhân dân, tòa án nhân dân.
Chỉ gặp gỡ làm việc với người dân thông qua công an cơ sở.
Và không làm việc gửi lệnh bắt, giam giữ qua điện thoại, mạng xã hội.
Vợ sát hại chồng rồi giấu xác xảy ra tại Cà Mau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cho biết đang tạm giữ đối tượng Sơn Thị Hồng.
Sinh năm 1976, trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vì có liên quan đến hành vi giết người.
Cách đây khoảng 4 tháng, trong lúc xảy ra mâu thuẫn.
Với chồng, Hồng đã dùng dao chém chồng tử vong.
Sau đó để che giấu hành vi phạm tội, Hồng đã dùng dụng cụ bằng sắt.
Buộc vào người nạn nhân rồi đẩy xác xuống ao gần nhà.
Cho đến ngày 14 tháng 5, Hồng đến cơ quan công an tự thú và khai nhận vụ việc.
Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai lực lượng lặn tìm thì phát hiện xương người.
Và một số vật dụng khác có liên quan đến hành vi phạm tội của Sơn Thị Hồng.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 đối tượng gồm Phan Tấn Nhanh, Nguyễn Vũ Lâm.
Nguyễn Văn Trọng và Lâm Văn Mẫn.
Trước đó tại quán nhậu Cô Cô thuộc thôn Phong Niên Hạ, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh.
Hai nhóm nhậu xảy ra mâu thuẫn.
Nhóm của Nhanh, Lâm, Trọng và Mẫn dùng dao dựa xông vào chém nhóm thanh niên còn lại.
Khiến nhiều người bị thương.
Hai nhóm đều có sử dụng hung khí hỗn chiến quyết liệt làm Lâm Văn Mẫn và Nguyễn Vũ Lâm bị thương tích.
Hiện vụ việc được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng xử lý các đối tượng tham gia vụ việc.
Còn liên quan đến vụ ẩu đả với sự tham gia của hơn 20 đối tượng có sử dụng bom xăng và hung khí nguy hiểm.
Xảy ra ở trung tâm thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua điều tra bước đầu, công an đã xác định được nguyên nhân là do mâu thuẫn tình cảm.
Đồng thời xác định được danh tính các đối tượng tham gia vụ hỗn chiến.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang khẩn trương truy bắt hai nhóm thanh niên.
Dùng hung khí bom xăng gây ra vụ hỗn chiến nói trên.
Theo đó, khoảng 2 giờ sáng ngày hôm qua, hơn 20 thanh niên cầm theo hung khí là kiếm, dao cùng bom xăng.
Hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn trên đường Phạm Văn Thuận.
Nhận được tin báo, công an thành phố Biên Hòa và các đơn vị nghiệp vụ đã tới hiện trường tiến hành.
Trích xuất camera, lấy lời khai của các nhân chứng.
Từ hình ảnh camera, công an đã xác định được danh tính các đối tượng liên quan vụ hỗn chiến.
Hiện đang tiến hành truy bắt.
Bước đầu lực lượng công an xác định hai nhóm thanh niên này có tuổi đời từ 16 đến 19 tuổi.
Một số đang là học sinh.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm, rồi lên mạng hẹn nhau địa điểm để giải quyết mâu thuẫn.
Tất cả các cơ quan bảo vệ pháp luật hiện nay không làm việc qua điện thoại.
Những vấn đề có liên quan đến công tác điều tra đều được gửi giấy mời đến người dân.
Theo đúng trình tự và quy định của pháp luật.
Đây là những cảnh báo liên tục được tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều người dân thiếu cảnh giác, sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Sử dụng công nghệ cao và giả danh cảnh sát hình sự.
Ghi nhận tại tỉnh Đồng Tháp, Công an huyện Tháp 10 vừa tiếp nhận tin tố giác.
Của nạn nhân bị lừa đảo hơn 1 tỷ đồng.
Tháng 4 năm 2022, Công an huyện Tháp 10 tiếp nhận tin báo của một bị hại trú tại huyện Tháp 10.
Về việc bà bị lừa số tiền trên 1,3 tỷ đồng, tại cơ quan công an, bị hại cho biết vào cuối tháng 3 năm 2022, bà có nhận tin điện thoại từ một số lạ. Đầu dây bên kia xưng là người của công an.
công an huyện tháp mười tiếp nhận tin báo của một bị hại trú tại huyện tháp mười

Và đã được tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng cho đến nay vẫn còn nhiều nạn nhân sập bẫy của các đối tượng.
Tất cả các cơ quan bảo vệ pháp luật hiện nay không làm việc qua điện thoại.
Những vấn đề có liên quan đến công tác điều tra đều được gửi giấy mời đến người dân.
Theo đúng trình tự và quy định của pháp luật.
Người dân mình khi mà nhận được tin nhắn hoặc là cuộc gọi của đối tượng lạ.
Và yêu cầu làm việc qua điện thoại thì chúng ta không được cung cấp.
Các thông tin cá nhân, tìm cách liên hệ với những người thân để được tư vấn.
Sau đó thì mình nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất để mình trình báo để được hướng dẫn.
Cũng liên quan đến thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Tháp 10 cho biết.
Vừa tạm giữ hình sự đối tượng Cao Trí Phấn để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được biết đối tượng Phấn và nạn nhân là ông Trần Văn Hỏi có mối quan hệ quen biết với nhau.
Tuy nhiên, trong khoảng thời gian tiếp xúc với ông Hỏi, đối tượng Phấn không sử dụng tên thật mà lấy tên giả là Tuấn.
Đồng thời giới thiệu bản thân là cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Lợi dụng sự tin tưởng của ông Hỏi, ngày 8 tháng 3 năm 2022, đối tượng Cao Trí Phấn đến nhà ông Hỏi.
Mượn 15 triệu đồng để phục vụ cho công tác chuyên môn.
Do chỗ quen biết nên ông Hỏi đã đồng ý cho Phấn mượn tiền.
Đến ngày hứa hẹn trả lại tiền thì không liên lạc được với đối tượng Phấn mới biết mình bị lừa.
Ông Hỏi trình báo sự việc.
Với cơ quan công an. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tháp 10 phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã nhanh chóng truy tìm bắt giữ được đối tượng Cao Chí Phấn.
Nhờ bên cái ngành công an giải quyết kịp thời nhanh chóng luôn, bắt tội phạm rất là hay.
Trong vòng 24 tiếng đồng hồ là bắt nó lại được liền.
Hiện nay, tội phạm lừa đảo sử dụng thủ đoạn rất tinh vi.
Các đối tượng thường giả danh các cơ quan nhà nước như công an, viện kiểm sát, tòa án để lừa đảo qua điện thoại.
Loại tội phạm này thường hoạt động theo đường dây trong và ngoài nước, phối hợp với nhau rất chặt chẽ.
Nhắm tới những người nhẹ dạ cả tin, ít hiểu biết pháp luật.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Nếu nhận được những cuộc điện thoại yêu cầu chuyển tiền không rõ nguồn gốc.
Thì cần đến ngay cơ quan công an gần nhất để trình báo, để bảo vệ tài sản của bản thân.
Vừa giúp lực lượng chức năng kịp thời đấu tranh bắt giữ các đối tượng lừa đảo.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với các cơ quan chức năng bắt giữ một đối tượng, thu giữ hơn 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại khu vực bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng đồn biên phòng bắt giữ đối tượng Lý Bá Đồng sinh năm 1984.
trú tại xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn về hành vi tàng trữ trái phép ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng phối hợp thu giữ 26 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét nhà của đối tượng, thu giữ thêm 4.200 viên ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng tự chế và một số tăng vật liên quan khác.
Lý Bá Đồng khai nhận là mua số ma túy trên từ bên kia biên giới mang về.
Vừa sử dụng vừa bán lại kiếm lời.
Phát hiện hai cửa hàng kinh doanh kho bãi ở xã Yên Đồng, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bày bán động cơ máy xe ô tô và cabin xe ô tô do nước ngoài sản xuất.
Nhưng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành kiểm tra.
Cụ thể, kiểm tra cửa hàng kinh doanh kho bãi Hùng Gặt do Kim Đình Hùng làm chủ.
Công an phát hiện có bày bán 4 động cơ máy xe ô tô và hai cabin xe ô tô.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Cùng thời gian trên, lực lượng cảnh sát kinh tế tiếp tục kiểm tra hoạt động.
Kinh doanh kho bãi Cảnh Đồng do Nguyễn Thị Đồng làm chủ.
Phát hiện cửa hàng bày bán hai động cơ máy xe ô tô do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá số hàng hóa trên là gần 60 triệu đồng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Kiệt.
Trú tại thành phố Rạch Giá về tội trộm cắp tài sản.
Đồng thời bàn giao cho chính quyền địa phương và gia đình quản lý giáo dục.
Đối với Nguyễn Trí Kiên, 15 tuổi, trú cùng địa phương.
Về hành vi trộm cắp tài sản nhưng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Vào ngày 26 tháng 4, sau khi nhậu xong, Kiệt lấy xe máy chở Kiên đến ấp An Bình.
Xã Bình An, huyện Châu Thành thì phát hiện anh Phạm Văn Tích đang ngủ say.
Nên đã trộm ba chiếc điện thoại.
Kiệt tiếp tục lấy trộm chiếc xe mô tô trị giá gần 80 triệu đồng.
Cho đến sáng ngày hôm sau, Kiệt nhờ một người bạn đem cầm chiếc xe vừa trộm được.
Với giá 25 triệu đồng thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Chiếc xe ô tô con bất ngờ bốc cháy ngùn ngụt khi đang lưu thông trên đường.
Và rất may là cả 4 thành viên trong một gia đình trên xe đều kịp thoát ra ngoài.
Vụ việc vừa xảy ra vào chiều ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 46C.
Địa phận xã Thanh Liên, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày hôm qua, chiếc xe hiệu Toyota Altis do một người dân.
Trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An điều khiển, di chuyển trên quốc lộ 46C.
Khi đến địa phận xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương thì xe bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Và lúc này trên xe, ngoài lái xe còn có vợ và hai con nhỏ.
Sau khi phát hiện lửa bốc lên, cả bốn thành viên trong gia đình may mắn thoát ra ngoài.
Và đã gọi lực lượng chức năng ứng cứu.
Hai xe chữa cháy cùng 16 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tuy nhiên do thời tiết nắng nóng kèm theo gió nên chiếc xe đã bị ngọn lửa thiêu rụi hoàn toàn.